Liên quan đến vụ đánh bom tại khu phố đi bộ Istiklal nổi tiếng ở Istanbul vào ngày 13 tháng 11.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ thông báo cảnh sát đã bắt giữ một nghi can.
Vụ tấn công mà nhà chức trách sở tại khẳng định là một hành động khủng bố.
Khiến ít nhất 6 người thiệt mạng và 81 người bị thương, trong đó hai người trong tình trạng nguy kịch.
Hãng tin Anadolu dẫn lời Bộ trưởng Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ cho biết đối tượng bị bắt là thành viên của Đảng Công nhân Người Quốc.
Một tổ chức mà chính quyền Ankara cáo buộc là nhóm khủng bố.
Ngoài ra, 21 đối tượng khác có liên quan cũng đã bị bắt giữ.
Trước đó, Tổng thống Tayyip Erdogan và Phó Tổng thống Fuat Oktay khẳng định một phụ nữ đã thực hiện vụ tấn công này.
Theo một quan chức Thổ Nhĩ Kỳ, thì người phụ nữ này đã ngồi trên ghế dài hơn 40 phút và rời đi trước khi vụ nổ xảy ra.
Cho thấy khả năng bom đã được hẹn giờ và kích nổ từ.
Các lãnh đạo thế giới đã ngay lập tức lên án vụ tấn công cũng như bày tỏ chia buồn với chính phủ và người dân Thổ Nhĩ Kỳ.